Tại Bruxelles của Bỉ, phiên họp toàn thể đầu tiên của Hội nghị cấp cao Diễn đàn Hợp tác Á-Âu lần thứ 12, ASEM 12 đã diễn ra với chủ đề.
Cùng vun đắp tương lai, thúc đẩy tăng trưởng bao trùm và kết nối bền vững.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam cùng tham dự phiên họp.
Tại phiên họp toàn thể đầu tiên, các nhà lãnh đạo ủng hộ mạnh mẽ thúc đẩy hệ thống thương mại đa phương dựa trên luật lệ.
Thương mại tự do, mở và không phân biệt đối xử, cam kết chống lại mọi hình thức bảo hộ.
Phối hợp giải quyết các rủi ro đối với tăng trưởng kinh tế thế giới.
Củng cố và cải cách WTO và tăng cường phối hợp chính sách với G20 và OECD.
Hội nghị nhất trí đẩy mạnh hợp tác ASEM về thương mại và đầu tư, hỗ trợ các doanh nghiệp siêu nhỏ.
Nhỏ và vừa tham gia các chuỗi giá trị khu vực và toàn cầu.
Đẩy mạnh hợp tác ứng phó với các thách thức từ nền kinh tế số và thương mại điện tử.
Các nhà lãnh đạo cũng cam kết triển khai mạnh mẽ chương trình nghị sự 2030 vì sự phát triển bền vững.
Thúc đẩy phát triển bao trùm, ủng hộ hợp tác tiểu vùng, trong đó coi Mekong Danube là điển hình của hợp tác Á-Âu.
Hội nghị cũng nhất trí đưa kết nối thành trọng tâm của hợp tác ASEM trong thời gian tới.
Với 6 lĩnh vực ưu tiên gồm kết nối chính sách, kết nối bền vững, kết nối thương mại và đầu tư.
Kết nối số, kết nối con người và kết nối liên quan đến thách thức an ninh.